Đem những thắc mắc của người dân về những sai phạm của trạm trộn bê tông Phong Cảnh vẫn ngang nhiên tồn tại.
Chúng tôi đã làm việc với lãnh đạo xã Thống Nhất. Vị này khẳng định mọi hoạt động xây dựng, bến bãi tại chân bờ đê đều vi phạm nghiêm trọng luật đê điều.
Vì thực hiện trên khu vực hành lang thoát lũ và trực tiếp đe dọa đến sự an toàn của tuyến đê hữu sông Hồng.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn là các anh thì liên hệ với cả các cơ quan chức năng liên quan đến cảng vụ.
Rồi thanh tra đường thủy.
Rồi cảnh sát đường thủy thì chúng ta cứ ngăn chặn không cho tàu cập bến nữa.
Bởi vì cái này thì chúng ta phải khẳng định là nó không có phép để hoạt động.
Chúng ta cứ ngăn chặn không cho tàu cập bến nữa thì đương nhiên thì xe quá tải thì cũng không thể chạy được.
Thế ngoài ra thì cũng rất là mong là các anh là cũng có ý kiến đối với thanh tra giao thông.
Để các anh xử lý các cái xe quá tải chạy trên đường.
Chúng tôi cũng không phải là ở địa phương.
Thì thực sự ra nói thì chức năng thẩm quyền thì nó cũng có hạn.
Thế thì tôi cũng rất là mong các anh làm sao mà đề nghị đối với các cái ngành đó để phối hợp cùng với xã.
Để ngăn chặn, để từng bước xử lý để nó ổn định tình hình địa phương.
Rõ ràng những trạm trộn, bến bãi vi phạm nghiêm trọng luật đê điều như thế này.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh.
Không cơ quan chức năng nào có thể cấp phép hay đồng ý cho hoạt động.
Tuy nhiên, ngày ngày bờ đê này vẫn bị cày nát bởi xe trọng tải lớn.
Mùa màng của người dân thì thất thu vì đất nông nghiệp không thể canh tác nổi.
Bởi bụi bặm và ô nhiễm khói bụi xây dựng.
Sông Hồng bị bức tử khi việc san lấp vô tội vạ.
Và rác thải xây dựng được đổ thẳng xuống sông, khiến dòng chảy bị biến đổi.
Và ai dám chắc tính mạng và tài sản của bà con ở nơi đây được đảm bảo khi mùa mưa lũ về?
Vậy tại sao những sai phạm này vẫn diễn ra công khai nhiều năm nay?
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín và các ban ngành chức năng có biết hay không?
Phóng sự tiếp theo, chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập về những sai phạm nghiêm trọng này.